Mưa lớn liên tiếp trong những ngày vừa qua đã gây ra thiệt hại nặng nề cho người dân trên địa bàn huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Tại xã Phú Sơn, mưa lớn trong 3 ngày qua đã khiến mực nước tại các sông suối lên nhanh, gây thiệt hại đến tài sản của bà con nhân dân trên địa bàn xã.
Đến trưa ngày 9 tháng 8, mưa lũ đã cuốn trôi 7 căn tròi dãy, làm sạt lở 3 ngôi nhà và nhiều ngôi nhà bị ngập sâu từ 3 đến 5 mét.
Một cây cầu dân sinh rộng 2 m, dài 60 m, trị giá 3,5 tỷ đồng bắc qua sông Lấp bị phá hủy hoàn toàn.
Ngoài ra, mưa lũ đã cuốn trôi hàng chục hecta cà phê, điều và cây ăn quả. Tổng thiệt hại mà xã Phú Sơn phải gánh chịu ước tính lên tới 7 tỷ đồng.

Trước nguy cơ đập thủy điện Đắc Ca bị vỡ, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Phước đã triển khai phương án sơ tán hơn 200 hộ dân ở khu vực hạ lưu thuộc 4 xã Phước Sơn, Đoàn Kết, Thống Nhất, Đăng Hà đến nơi có địa hình cao hơn để trú tránh.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước vẫn đang thực hiện các biện pháp để phòng chống và giúp đỡ người dân.
Bộ Tư lệnh Binh đoàn 16 đứng chân trên địa bàn tỉnh Bình Phước và Đắk Nông cũng đã huy động hơn 100 cán bộ, chiến sĩ giúp dân di rời, đồng thời chỉ đạo các lực lượng trực 24 trên 24 giờ, sẵn sàng ứng cứu nhân dân khi tình huống xấu có thể xảy ra.
Trước đó, lực lượng chức năng đã cứu sống hai người dân của xã Thống Nhất bị nước lũ cuốn trôi. Tuy không thiệt hại về người, nhưng tính chung tổng thiệt hại do mưa lũ gây ra trên địa bàn huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước ước khoảng 10 tỷ đồng.